Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã có buổi tiếp ngài Lee Hyong Se, Cục trưởng Cục Đối ngoại, Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc bày tỏ vui mừng và hoan nghênh ngài Lee Hyong Se cùng đoàn công tác sang thăm và làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, trên cơ sở quan hệ đối tác hợp tác chiến lược giữa hai nước thiết lập năm 2009, quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc tiếp tục được tăng cường phát triển nhiều mặt, đặc biệt là trong lĩnh vực trao đổi đoàn các cấp, phối hợp đấu tranh chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm đánh bạc và tổ chức đánh bạc qua mạng, cũng như tích cực bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của công dân nước này sinh sống tại nước kia.
Trong lĩnh vực hợp tác triển khai dự án, Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc đã tài trợ cho Bộ Công an các dự án ODA như dự án nâng cao năng lực khoa học hình sự giai đoạn 1 2017-2019, giai đoạn 2 2020-2022, dự án lắp đặt trường bắn điện tử cho Công an thành phố Hồ Chí Minh đã mang lại kết quả tốt đẹp.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc mong muốn thông qua chuyến thăm lần này của ngài Cục trưởng Cục Đối ngoại, Cơ quan Cảnh sát Hàn Quốc, hai bên sẽ có những gợi mở thêm trong nhiều lĩnh vực hợp tác mới.
Nhằm tăng cường hợp tác giữa hai cơ quan.